Tại thành phố Đà Nẵng, Quỹ hỗ trợ phòng tránh thiên tai miền Trung vừa kỷ niệm 10 năm hoạt động và tổ chức.
Chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Kết nối sức mạnh cộng đồng giảm nhẹ thiên tai. Tham dự chương trình.